Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Trước phản ánh của báo chí về việc từ thời điểm thuốc Monupiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm.
Người mua được không nhiều, lý do là người dân không đáp ứng đủ quy định như phải có giấy xác nhận F.
Có đơn thuốc do bác sĩ ký tên.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống COVID-19, căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường công tác quản lý giá thuốc.
Xử lý nghiêm trường hợp đầu cơ, buôn lậu theo đúng quy định, tạo điều kiện thuận lợi.
Không để nhân dân vất vả với quá nhiều thủ tục trong việc tiếp cận và mua thuốc điều trị COVID-19.
Một số tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra tại khu vực trước siêu thị Bixi Tân Hiệp.
Vào sáng ngày 1 tháng 3, Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Trong hai nhóm để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng bị tạm giữ hình sự cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Và cùng các đối tượng khác đã sử dụng hung khí, súng tham gia vụ hỗn chiến gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân chính dẫn tới việc ẩu đả này được cho là mâu thuẫn tình cảm giữa hai nhóm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Chỉnh.
Chú tại tỉnh Hậu Giang và Đặng Hoàng Hiếu, chú huyện Phong Điền để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong.
Đã khám xét khẩn cấp và bắt quả tang hai đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ thuộc ấp Thị Tứ.
Thị trấn Phong Điền thu giữ 5 gói ni lông chứa tinh thể không màu nghi là ma túy đá có trọng lượng gần 12 gram.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Chính khai nhận đã liên hệ đối tượng Hiếu để mua ma túy về thành phố Vị Thanh sử dụng.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán ma túy trên địa bàn, thu giữ một lượng ma túy lớn cùng nhiều tăng vật.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng, chú huyện Nhơn Trạch và một đối tượng đang sử dụng ma túy tại phòng trọ ở xã Phước Thiền.
Tại đây công an đã thu giữ 6 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Việt Hùng, chú xã Long Đức, huyện Long Thành.
Thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá có trọng lượng khoảng 128 gram.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận mua ma túy để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tài, trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, An Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu vào cuối năm 2021, do ghen tuông, Phan Long Bảo sinh năm 1998, trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cùng năm thanh niên khác mang theo hung khí đến định chém Tài thì được mọi người can ngăn.
Cho đến tối ngày 22 tháng 12, sau khi nhậu xong, Tài đã điều khiển xe mô tô chở bạn mang theo hai cây dao tự chế đến nhà tìm Bảo để chém trả thù.
Tới nơi, Tài phát hiện Bảo cùng bạn là ông Phan Long Triệu, cha của Bảo, đang ngồi uống rượu.
Tài đã kêu Bảo ra nói chuyện. Thấy Tài cầm hung khí, ông Triệu đã lên nhà lấy một cây chĩa.
Hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc xô xát, Tài đã cầm dao chém ông Triệu và Bảo nhiều nhát gây thương tích.
Người nhà ông Triệu đã chạy ra hỗ trợ khống chế Tài giao cho công an thị trấn An Châu cùng hung khí gây án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Thuận cho biết qua công tác vận động.
Nhóm thanh niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí xảy ra vào ngày 27 tháng 2.
Tại thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh, hậu quả là một người tử vong, đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận do xảy ra mâu thuẫn về vấn đề tiền bạc giữa Trần Trung Long.
Và Nguyễn Mậu Tính. Hai đối tượng này đã tụ tập bạn bè, chuẩn bị hung khí hẹn gặp nhau tại một khu vực.
Thuộc khu phố 1 thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả đã làm Nguyễn Mậu Tính tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh đã phối hợp với công an huyện Đức Linh.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngoài ra, các đối tượng đã giao nộp cho lực lượng chức năng những hung khí khác các loại có liên quan trong vụ việc trên.
Công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và bắt giữ Quách Văn Linh ở xã Cẩm Long, huyện Cẩm Thủy.
Là đối tượng chuyên trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Cẩm Thủy đã nhận được tin báo của một người dân ở thôn Đồng Lão, xã Cẩm Ngọc, huyện Cẩm Thủy.
Về việc gia đình bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm một chiếc xe máy Dream trị giá gần 10 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ Linh chính là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Linh khi đang bán chiếc xe máy trên cho một người dân trên địa bàn xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận là đối tượng nghiện ma túy, có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mặc dù mới ra tù vào năm 2001 nhưng Linh lại tiếp tục tái phạm và đi trộm cắp xe máy, sau đó mang đi các huyện tiêu thụ.
Hiện chiếc xe máy đã được trao trả lại cho gia đình bị hại.
Những ngày gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển mua bán thuốc tân dược, vật tư y tế.
Liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 không rõ nguồn gốc tại nhiều địa phương trên cả nước.
Vào hồi 0 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3, tại khu vực mốc 1092 thuộc khu 2 xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện một tốp người đang vận chuyển hàng hóa có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở.
Các đối tượng đã bỏ lại số hàng và bỏ chạy vào rừng.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi, bắt giữ được một đối tượng là Dương Thị Nhân, chú huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và 15 thùng hàng do các đối tượng bỏ lại.
Qua kiểm tra, trong 15 thùng hàng có chứa 7.500 bộ kit test nhanh COVID-19, trị giá ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Nhân khai vận chuyển thuê cho một người đàn ông tên Thi, không rõ địa chỉ cụ thể, lấy tiền công 300.000 đồng một thùng hàng.
Tại tỉnh Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh vừa kiểm tra phát hiện Tạ Quân Anh, quê tỉnh Hưng Yên, đang có hành vi vận chuyển 1.395 kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, Quân Anh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Bước đầu làm việc, Quân Anh khai nhận đã mua số kit test trôi nổi trên thị trường đem bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ tăng vật và tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ubnd phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa bàn giao một cháu bé hơn 2 tuổi.
Chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho người thân sau khi phát hiện bé gái dưới cống nước ngập đến cổ.
Lực lượng công an cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, mùng 1 tháng 3, người dân phát hiện bé gái ở dưới cống nước gần đường Đông Khê 2.
Thuộc địa phận phường Đằng Giang. Đến thời điểm này, nước dưới cống đã ngập đến cổ bé gái.
Ngay sau đó người dân địa phương đưa bé gái lên bờ, đồng thời báo chính quyền sở tại.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã kiểm tra sức khỏe, xét nghiệm COVID-19, thay quần áo và thông báo tìm người thân của bé gái.
Sau vài giờ thông báo, lực lượng chức năng đã liên lạc được với bố của bé và bàn giao bé gái về với người thân.
Cháu bé hiện đang ở với bố là lao động tự do.
Theo trình báo của người dân, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 1 tháng 3, camera giám sát của các hộ dân ghi lại cảnh một người phụ nữ.
Đội mũ, mặc áo khoác sáng màu, điều khiển xe đạp, chở một bé gái có đặc điểm giống cháu bé di chuyển tới gần khu vực cống nước.
Sau đó ít phút, người phụ nữ này đi ra một mình.
Công an phường Đằng Giang đang tìm người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn để xác minh làm rõ.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng trong vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra tại quán Lucic Pub thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán Lucic Pub ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn.
Trong quá trình xô xát, hai nhóm thanh niên lao vào đánh nhau làm 4 người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu khởi tố bị can đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang sinh năm 1995.
Đỗ Văn Khánh, sinh năm 2002, cùng ở xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường.
Vũ Hoài Nam, Bùi Đức Mạnh cùng sinh năm 2004 ở huyện Vĩnh Tường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Nghiệp.
Sinh năm 1966, chú ấp 8, xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, 9 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 6 năm 2021, Nhiệm đem xe máy của mình thế chấp cho một người quen.
Lấy 10 triệu đồng tiêu xài. Sáng ngày hôm sau, Nghiệm về nhà lấy máy điện thoại của con trai.
Đưa cho chủ nợ để lấy xe của Nghiệm ra và hẹn đến trưa cùng ngày sẽ đưa thêm giấy tờ xe.
Sau đó bị cáo về nhà yêu cầu vợ đưa giấy tờ xe thì bị từ chối.
Bực tức, Nhiệm lấy một can nhựa đi mua 50.000 đồng tiền xăng về đổ lên người vợ rồi bật lửa.
Trong lúc vợ Nghiệm đang ngồi du cháu ngoại ngủ trong nhà, rất may khi Nghiệm đang bật lửa.
Chưa cháy thì người vợ nhanh tay ngăn cản. Nghe tiếng kêu, người con trai chạy vào khống chế Nghiệm.
Đẩy ra trước sân nhà giúp mẹ chạy thoát. Với hành vi nguy hiểm của Phạm Văn Nhiệm.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo phạm tội giết người với mức án 9 năm tù giam.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán ma túy trên địa bàn.
Thu giữ một lượng ma túy lớn cùng nhiều tăng vật.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng, 39 tuổi, chú huyện Nhân Trạch.
Và một đối tượng đang sử dụng ma túy tại phòng trọ ở xã Phước Thiền.
Tại đây công an thu giữ 6 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Việt Hùng, 70 tuổi.
Chú xã Long Đức, huyện Long Thành, thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 128 gram.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận mua ma túy về để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Sáng nay tại khối 11 phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đội cảnh sát kinh tế công an tp Vinh bất ngờ kiểm tra một cơ sở đang có hành vi sản xuất dung dịch.
Rửa tay khô nhãn hiệu Arius và dầu gió Tuệ Linh.
Tất cả số hàng hóa đều không có giấy tờ hợp pháp.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ 980 chai xịt khuẩn chai nhựa dung tích 500 ml.
Mang nhãn hiệu Arius do công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ sinh học dược phẩm SGK sản xuất.
Có địa chỉ tại thôn Nghĩa Hải, xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
1.944 chai dầu gió nhãn hiệu Tuệ Linh, gần 100.000 chai, lọ, vỏ, bao bì, nhãn mác chưa sử dụng.
Hai bộ máy dùng để sản xuất hàng giả, gần 1.000 lít dung dịch và một số hóa chất phụ gia đã được pha chế.
Để đóng trong các chai nước sát khuẩn và dầu gió.
Chủ cơ sở sản xuất là của anh Hoàng Anh Đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, tại số nhà 38 đường Đặng Tất, phường Lê Mau, thành phố Vinh.
Cảnh sát kinh tế công an tp Vinh tiếp tục thu giữ 610 chai nhựa xịt khuẩn dung tích 500 ml.
Bước đầu chủ cơ sở thừa nhận đã mua các dung dịch như oxy già, cồn 96 độ, tinh dầu xả, tinh dầu đinh hương.
Tinh dầu bạc hà tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Vinh, sau đó pha chế, chiết xuất, đóng vào các chai nhựa màu trắng.
Trước khi đem đi tiêu thụ, chủ cơ sở lên mạng internet đặt in các nhãn hiệu kèm cơ sở sản xuất để dán vào các sản phẩm.
Hiện công an thành phố Vinh đang tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên, tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định. Gần
Que test nhanh COVID-19 không nguồn gốc xuất xứ vừa được lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
1.950 que test nhanh kháng nguyên COVID-19 được in hạn sử dụng đến tháng 1 năm 2021.
Trên bao bì đều là chữ nước ngoài dập Made in China, tuy nhiên lại công bố chuẩn chất lượng châu Âu.
Nhưng cái sản phẩm này là không có hóa đơn chứng từ, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, ảnh hưởng đến cái chất lượng và.
hai que test nhanh kháng nguyên covid mười chín được in hạn sử dụng đến tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Để giúp cho cái công tác chống dịch và hỗ trợ và cái điều trị này được hiệu quả. Chủ hàng là Hà Thị Thu Hường, sinh năm 1990, có địa chỉ tại Tây Hồ, Hà Nội khai nhận.
Số hàng này được mua trên các trang mạng điện tử.
Sau khi giao dịch sẽ được nhận hàng trực tiếp tại khu vực Long Biên.
Mỗi que tét được bán ra thị trường với giá 50.000 đồng.
Thường là các đối tượng sẽ kết nối và liên lạc với nhau trên các mạng xã hội.
Sau đó thì hẹn nhau ở những địa điểm công cộng để giao dịch hàng hóa bằng tiền mặt.
Và sẽ vận chuyển bằng xe ô tô để tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Chúng tôi cũng luôn là cố gắng để triệt phá và có những phương thức để đấu tranh để phòng ngừa.
Những hiện tượng này để không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Theo cơ quan chức năng, những sản phẩm này sẽ được tịch thu và buộc phải tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, với tổng giá trị tài sản, chủ hàng sẽ có thể bị phạt vi phạm hành chính lên đến 70 triệu đồng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong thời điểm dịch diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nếu sử dụng những sản phẩm không đảm bảo chất lượng sẽ cho ra những kết quả sai lệch, gây khó khăn trong công tác phòng chống dịch.
Vì vậy, việc phát hiện, đấu tranh với hành vi buôn bán hàng lậu như thế này là điều cần thiết.
Và phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật để tạo sức răn đe.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, dự kiến sang tuần sau, Bộ Y tế sẽ hoàn thành việc ký hợp đồng với hãng Pfizer.
Mua 21,9 triệu liều vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng cho biết dự kiến trong quý 1 năm nay.
Triệu liều vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ về đến Việt Nam.
Số còn lại được giao trong quý 2.
Vaccine được phê duyệt có tên là Comirnaty hay tên khác là Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn số 533 gửi Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng.
Bảo hiểm xã hội, công an về việc triển khai thí điểm sử dụng căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo đó, ngành bảo hiểm xã hội phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh truyền thông rộng rãi đến người tham gia bảo hiểm y tế.
Về việc thực hiện căn cước công dân gắn chip khi đi khám chữa bệnh bằng nhiều hình thức để người dân dễ dàng tiếp cận.
Trường hợp căn cước công dân chưa kịp tích hợp dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế.
Hoặc người tham gia bảo hiểm y tế chưa được cấp tài khoản VNEID.
Người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Thực hiện việc khám chữa bệnh theo quy trình khám chữa bệnh bảo hiểm y tế hiện hành.
Xuất trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ tùy thân có ảnh.
Hoặc sử dụng hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VSSID để khám chữa bệnh.
Cùng với đó, người dân có thể thông báo và cung cấp tới các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tài liệu hướng dẫn tra cứu thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Thông qua căn cước công dân gắn chip tại địa chỉ.
Hoặc tra cứu bằng hàm tra cứu tự động API.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng lưu ý các cơ quan liên quan hỗ trợ kịp thời.
Cho cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và người tham gia bảo hiểm y tế.
Trong quá trình sử dụng căn cước công dân gắn chip khi đi khám chữa bệnh.
Không để xảy ra hiện tượng từ chối khám chữa bệnh khi người dân cung cấp căn cước công dân gắn chip.

Thông tin này đã được đồng bộ giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của.
Cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu.
Thường trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.